Thưa quý vị và các bạn, di chuyển hướng về phía đất liền nước ta nhưng gặp khối không khí lạnh khô từ phía bắc xuống xâm nhập vào.
Làm cho cường độ bão số 8 yếu đi khá nhanh.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 h ngày 28 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 14,6 độ Vĩ Bắc, 113,5 độ Kinh Đông, cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 310 km về phía Nam Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 đến cấp 7, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của bão số 8 sau suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 trở lên.
Sẽ là từ vĩ tuyến 12,5 độ Vĩ Bắc đến vĩ tuyến 16,5 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 113,5 độ Kinh Đông đến kinh tuyến 118,5 độ Kinh Đông.
Riêng ở khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía nam khu vực Bắc Biển Đông trong đêm nay và sáng ngày mai.
Có gió bão mạnh cấp 8 đến cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10 đến cấp 11, giật tới cấp 13.
Sóng biển cao từ 5 đến 6 mét khiến cho biển động rất mạnh.
Không chỉ làm cho bão số 8 suy yếu đi, không khí lạnh còn khiến cho nền nhiệt miền Bắc giảm mạnh.
Trong đêm nay, các tỉnh thành vùng núi vẫn duy trì mức nhiệt thấp trong khoảng từ 10 đến 12 độ.
Và từ 13 đến 15 độ ở các tỉnh vùng đồng bằng.
Sang đến ngày mai, khối không khí lạnh bước vào giai đoạn ổn định, nhiệt độ lại có xu hướng tăng nhẹ.
Khu vực vùng núi nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng 16 mười tám độ, trời vẫn còn rét đậm.
Trong khi ở vùng đồng bằng nhiệt độ.
Khoảng từ 19 đến 21 độ, trời rét.
Lui xuống Trung Bộ trong đêm nay không khí lạnh vẫn còn rồn xuống.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ là khoảng từ 16 đến 17 độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ giữ ở ngưỡng từ 17 đến 18 độ.
Còn khu vực Đà Nẵng, Quảng Nam, nhiệt độ cũng giảm xuống dưới 20 độ.
Khiến cho trời chuyển rét nhẹ về đêm và sáng.
Sang đến ngày mai, khối khí lạnh bước vào giai đoạn ổn định.
Mưa trên khu vực này chỉ còn duy trì trong buổi sáng, đến trưa và chiều mai mưa giảm dần.
Nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ phổ biến trong khoảng từ 22 đến 24 độ.
Trời vẫn tiếp tục rét.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.